Thưa quý vị, tối ngày 14 đến sáng ngày 15 tháng 12.
Trên địa bàn Quảng Ngãi có mưa to gió lớn.
Đây là nguyên nhân khiến trên địa bàn Quảng Ngãi đã liên tiếp xảy ra những vụ chìm ghe, lũ cuốn.
Khiến ba người mất tích.
Trước đó, 2 giờ sáng ngày 14 tháng 12.
Vợ chồng ông Trần Nên, 55 tuổi và bà Nguyễn Thị Bày, 50 tuổi.
Cùng con gái Trần Thị Thảo, 21 tuổi.
Ở xóm Khê Tân đi đánh cá ở gần cầu Cửa Đại, sông Trà Khúc.
Do thời tiết xấu nên chìm ghe.
Người con gái không biết bơi đã bám vào người mẹ.
Thấy con gái và vợ kêu cứu.
Ông nên bơi đến để cứu con gái.
Nhưng Thảo hoảng loạn nên cả hai cha con nhanh chóng đuối sức rồi bị nước cuốn trôi.
Bà Bảy được một tàu cá gần đó cứu sống.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng công an thành phố tổ chức tìm hai cha con mất tích.
cũng trong tối ngày mười bốn tháng hai mười hai
Trong lúc bơi qua suối nước lăng.
Thuộc thôn Nước Lăng, xã Ba Sa, huyện Ba Tơ.
Ông Phạm Văn Dươn, 58 tuổi.
Ở thôn Nước Lăng đã bị nước lũ cuốn trôi.
Hiện vẫn chưa tìm thấy xác.
Tại Bình Định, chỉ một tiếng đồng hồ.
Kể từ khi nhận tin báo của gia đình người bị hại.
Từ tỉnh Bình Dương, công an thành phố Quy Nhơn.
Đã khẩn trương xác minh thông tin.
Và giải cứu một thiếu nữ bị bắt giữ để ép bán dâm.
Bốn đối tượng gồm Dương Chí Tài, 20 tuổi.
Nguyễn Nhật Niên, 20 tuổi.
Đặng Thiên Vĩ, 19 tuổi.
Võ Minh Thành, 22 tuổi.
Cùng ở thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Kẻ chủ mưu cầm đầu trong vụ việc này.
Là Dương Chí Tài.
Vẫn còn quanh co chối tội.
Trong khi đó những tên đồng phạm.
Đã nhận thức hành vi sai trái của mình.
Thể hiện sự ăn năn hối hận.
Và thành khẩn khai báo.
Quan họ trên mạng điện thoại Facebook ạ, rồi vô đấy dẫn gì ạ. Dương Chí Tài phân công cho tôi và Đặng Thiên Bỉ và Võ Minh Thành giữ Nguyễn Nhật Minh Kiều My ạ. Ai phân công? Dạ Dương Chí Tài ạ. Anh làm gì? Dạ giữ người đó bán dâm ạ. Nạn nhân trong vụ án này.
Là một thiếu nữ mới 15 tuổi.
Ở tỉnh Bình Dương.
Theo trình bày của cô gái này.
vào cuối tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Năm 2018, trong lúc em lên Facebook than thở chuyện nợ nần.
Thì ngay lập tức được Dương Chí Tài.
Kết bạn, hứa hẹn sẽ trả tiền nợ.
Nếu chấp nhận ra Quy Nhơn làm việc cho hắn.
Ngày 2 tháng 12.
Tài thuê ô tô chở theo Niên Vĩ.
Đến bến xe tỉnh Bình Dương.
Để đón thiếu nữ này về Bình Định.
Ngay khi về đến Quy Nhơn.
Bộ mặt của tên Sở Khanh liền lộ rõ.
Tài dùng roi điện, súng.
Khống chế đưa nạn nhân về một nhà trọ.
Trên đường Hoàng Văn Thụ.
Rồi cùng ba đối tượng Niên, Thành, Vĩ canh giữ.
Hàng ngày ép bán dâm cho khách.
Với giá từ 500.000 đến 700.000 đồng một lần.
Nhân lúc các đối tượng sơ hở.
Nạn nhân đã lén lấy điện thoại của chúng.
Gọi về cho cha mẹ ở tỉnh Bình Dương.
Bị hại là lén báo về cho gia đình.
Cho nên cũng không có biết được cái.
Cái địa điểm mình bị nhốt là.
Cụ thể là cái vị trí nào.
Lãnh đạo quận Quy Nhơn đã chỉ đạo.
Trinh sát hình sự phối hợp với công an phường.
Nhanh chóng là tiến hành xác minh.
Khu vực vùng núi.
Ở phường Ngô Mây, nó thuộc địa bàn.
Khu vực 11.
Tại đây thì qua.
Thì rà soát.
Lực lượng trinh sát và công an phường.
Xác định được cái phòng trọ.
Nơi mà các đối tượng đã bắt giữ.
Em Kiều My.
Hiện tại ngoài hành vi bắt giữ.
Người trái pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Làm rõ hành vi cưỡng dâm.
Người dưới 16 tuổi của các đối tượng.
Và những kẻ đã mua dâm.
Người chưa thành niên.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
sáng nay ngày mười năm tháng mười hai
Ngoài việc công an Hà.
Nội tăng cường lực lượng công an.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Phân làn phân tuyến trước trận chung kết bóng đá.
AFF Cup, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Đã ra quân cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Và các lễ hội đầu xuân năm 2019.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kế hoạch ra quân cao điểm.
Nhằm tạo môi trường giao thông an toàn.
Thông suốt, phục vụ nhân dân.
Cũng như các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Quan trọng diễn ra trên địa bàn thủ đô.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ chủ động phối hợp.
Kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Tuần hành trái pháp luật, đua xe trái phép.
Và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Tệ nạn xã hội trên các tuyến giao thông.
Triển khai nâng cao hiệu quả hoạt động.
của ba mươi tổ công tác một trăm bốn mươi một
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thưa quý vị, hạn chế phương tiện lưu thông.
Vào nội đô thành phố Hồ Chí Minh.
Trong trận chung kết lượt về AFF.
Doanh nghiệp lo lắng khi chuyển đổi sang hóa đơn điện tử.
Sẽ là những thông tin chính của bản tin ngày hôm nay.
Nhưng trước tiên, như thường lệ.
Sẽ mời quý vị theo dõi những thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
gần sáu giờ sáng nay ngày mười năm tháng mười hai
Tại khu vực vòng xoay Phú Hữu.
Quận 9 đã xảy ra một vụ va chạm.
Giữa xe bồn mang biển kiểm soát 60R ba.
Lưu thông trên đường Võ Chí Công.
Hướng từ quận 2 về quận 9.
Và xe Honda do một người phụ nữ đang lưu thông.
cùng chiều điện kiểm soát sáu mươi c hai trăm linh bốn nghìn hai trăm tám mươi hai
Vào thời điểm xảy ra tai nạn.
Xe bồn 60R ba.
Rẽ phải theo hướng vào đường Nguyễn Duy Trinh.
Thì xảy ra va chạm và cán qua người nạn nhân.
khiến người điều khiển xe honda tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi gây tai nạn.
Tài xế xe bồn đã để lại xe và bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện công an quận 9 tp hcm đang tiếp tục điều tra.
Và truy tìm tài xế gây tai nạn.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia cổ vũ đội tuyển Việt Nam.
Tại trận chung kết lượt về AFF Cup.
Cơ quan chức năng cho biết sẽ hạn chế.
Các phương tiện vào trung tâm thành phố.
Trong khung giờ tối.
Tăng cường lực lượng tuần tra xử lý vi phạm.
Sau trận hòa giữa Việt Nam và Malaysia.
Nhiều người vẫn tổ chức đi bão trong đêm 11 tháng 12.
và cố tình vi phạm luật giao thông.
Hàng chục xe máy, ô tô vi phạm lỗi.
Dừng xe giữa cầu đường đi ngược chiều.
Đi sai làng gây ủng tắc giao thông.
Trong trận chung kết tối nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm.
Sẽ huy động tối đa để đảm bảo an toàn cho người dân.
và xử lý những trường hợp vi phạm.
Trong tối đêm nay thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Duy trì là trực chiến là 100% quân số.
Huy động tất cả cảnh sát giao thông.
Kể cả ở trong nhà và lực lượng nữ cảnh sát giao thông.
Để cùng tham gia với chúng tôi.
Mong muốn lớn nhất của chúng tôi đặt ra đó.
Đảm bảo cho người dân được cổ vũ.
Tuy nhiên, sự cổ vũ này phải được đảm bảo.
Trong sự an toàn cao nhất.
Để hạn chế tình trạng ủng tắc giao thông.
Trước và sau trận đấu chung kết lượt về AFF Cup.
phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an
Các quận quyện, thanh tra sở giao thông.
Triển khai các biện pháp điều chỉnh lưu thông.
Ở các tuyến đường có tình hình giao thông phức tạp.
Cụ thể, một số tuyến đường gây giao cắt, cản trở.
Sẽ được điều tiết và có biện pháp phân luồng.
Theo một chiều, bố trí đội hình theo vòng xuyến.
Và vòng tròn để lực lượng nắn dòng phương tiện.
Bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Tại các trung tâm điều hành về hệ thống camera.
Thông qua hệ thống camera, lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ quan sát phân luồng từ vòng ngoài.
Để hạn chế xe vào nội đô.
Cảnh sát giao thông chúng tôi cũng sẽ bố trí.
Tại các khu vực cửa ô và khu vực ngoài.
Khi phát hiện mà xe ô tô tải khu vực vào nội đô.
Thì chúng tôi sẽ phân luồng và nắn dòng trở ra.
Ví dụ như phương tiện ở các hướng.
Từ vào Dương Bá Trạc hoặc vào Châu Sơn.
Thì chúng tôi sẽ nắn ra dòng ra Nguyễn Văn Linh.
Để đi hướng vào ngoài để hạn chế phương tiện.
Đồng thời chúng tôi cũng mong muốn.
Các phương tiện từ vòng ngoài vào.
Như ở các cầu Sài Gòn.
Hoặc ở Bình Chánh, Bình Tân, An Lạc.
Quận 2, quận 9 đi vào trung tâm.
Thì các phương tiện là nên chọn cái tuyến vành đai.
Ở cái cầu Phú Mỹ, Nguyễn Văn Linh.
Và các tuyến đường ngoài để hạn chế phương tiện.
lưu thông vào khu vực trung tâm thành phố
Theo quy định trước đây, theo quy định 23.
Các phương tiện ô tô tải nặng.
Lưu thông vào nội đô thành phố.
Thực hiện sau 22 giờ.
Trong tối đêm nay thì sẽ thực hiện là sau 24 giờ.
Và chúng tôi đã kiến nghị Sở Giao thông Vận tải.
Điều chỉnh thời gian.
và hiện nay sở giao thông văn tải đã chấp thuận
Để có thể kéo dài thêm một tiếng.
Đến 1 giờ sáng ngày hôm sau.
Các phương tiện hãy lưu thông vào khu vực nội đô.
Người điều khiển phương tiện khi lưu thông qua khu vực trên.
Cần chấp hành theo hướng dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hoặc theo hướng dẫn của hệ thống báo hiệu giao thông trên đường.
Khuyến cáo cổ động viên người hâm mộ.
Sử dụng phương tiện giao thông khi đến cổ vũ trận đấu.
Cần chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông.
Và lựa chọn hình thức di chuyển phù hợp.
Thưa quý vị và các bạn.
Tuy việc chuyển đổi sang hóa đơn điện tử.
Sẽ giúp cho doanh nghiệp tiết kiệm chi phí.
So với việc phải sử dụng hóa đơn giấy.
Cũng như giúp cơ quan thuế hạn chế được tình trạng né thuế.
Nhưng tới nay việc chuyển đổi vẫn gặp nhiều khó khăn.
Vì nhiều doanh nghiệp vẫn ngại khó.
Đối với các doanh nghiệp.
Và nhất là những doanh nghiệp sme.
Việc tích hợp chữ ký online của người mua.
Từ hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử.
Vẫn là một trong những điểm nghẽn lớn.
Khiến nhiều doanh nghiệp vẫn ngại khi tiến hành chuyển đổi.
Đặc biệt với các doanh nghiệp có khối lượng sử dụng hóa đơn lớn.
Thì việc tích hợp chữ ký online của khách hàng sẽ nhân đôi.
Theo như bên giải thích của cục thuế.
Thì hóa đơn dù là hóa đơn điện tử hay.
Thì cũng phải có chữ ký của bên bán và bên mua.
Thì cái điều đó.
Nó khiến cho bất lợi cho doanh nghiệp.
Cho những doanh nghiệp vẫn còn sử dụng.
Cái cách lưu trữ hóa đơn truyền thống.
Là họ bắt buộc phải lấy.
Lấy bản điện tử.
Của các doanh nghiệp sử dụng, của các nhà cung cấp.
Sử dụng hóa đơn điện tử.
Rồi đem rồi đưa về hệ thống phần mềm công ty.
Rồi là lại phải ký online lên đó.
Rồi phải lưu trữ riêng nữa.
Thì cái đó là cái khó khăn.
Mà theo mình nghĩ là nó sẽ gây bất cập.
Cho doanh nghiệp mà vẫn còn sử dụng.
Cái phương cách lưu truyền thống.
Ngoài công tác phổ biến kỹ.
Và cụ thể cách chuyển đổi.
Cũng như cách sử dụng và lưu trữ hóa đơn điện tử.
Cho doanh nghiệp.
Theo đại diện Cục Thuế tp hcm.
Cục sẽ xem xét việc miễn chữ ký điện tử.
Của người mua với các doanh nghiệp có tính đặc thù.
Và chấp hành tốt pháp luật thuế của nhà nước.
Nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Trong việc chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử.
Thì việc sử dụng hóa đơn.
Thì phải có chữ ký của người bán.
Và người mua.
Tuy nhiên ở một số trường hợp.
Thì người bán.
Có thể là.
Làm một cái yêu cầu.
Đến cơ quan thuế để xem xét.
Miễn chữ ký của người mua.
Trong trường hợp người bán.
Sử dụng hóa đơn, nhiều hóa đơn.
Phát một ngày chẳng hạn.
Hoặc sử dụng.
Nhiều hóa đơn trong thời gian nhất định.
Một quý sử dụng một lượng hóa đơn.
Rất là lớn, ví dụ như ngân hàng.
Ví dụ như là siêu thị.
Ví dụ như là một số các đơn vị.
Mà có số lượng phát hành hóa đơn lớn.
Chấp hành pháp luật về thuế tốt.
Thời hạn mà các doanh nghiệp bắt buộc phải chuyển đổi.
Sang hóa đơn điện tử là từ ngày 1 tháng 11.
Trước thời hạn trên, việc đầu tư hạ tầng điện tử phù hợp.
Giải pháp công nghệ cũng như việc tích hợp.
Chữ ký online cần được các doanh nghiệp.
Cũng như cơ quan thuế gấp rút thực hiện.
Nhằm tránh tình trạng thiếu đồng bộ giữa doanh nghiệp bán.
Và khách hàng cũng như giữa cơ quan thuế.
Và doanh nghiệp trong việc sử dụng hóa đơn điện tử.
Trong phần tiếp theo, cùng đến với.
Không khí trước giờ bóng lăn tại sân vận động Mỹ Đình.
Và một số điểm cổ vũ bóng đá của người dân. Trong phần tin quốc tế, Mỹ và Canada cam
Tuyển nước nhà. Trước khi trận chung kết này diễn ra vài ngày.
Thị trường vé trở thành một cơn sốt.
Những cặp vé được chợ đen hét lên với giá.
Chục triệu đồng. Và ngay trong ngày hôm nay.
10 người đang có hành vi trèo kéo.
Giao bán 60 vé vào xem trận chung kết.
AFF Suzuki Cup đã bị cơ quan công an.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội phát hiện.
Và mời về trụ sở làm việc.
Cụ thể vào khoảng 12 giờ trưa nay.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Làm nhiệm vụ quanh sân vận động Mỹ Đình.
Để đảm bảo trật tự trước trận chung kết.
Đã phát hiện ra một nhóm người.
Đang giao bán 60 vé vào xem trận chung kết.
Thậm chí có người trong nhóm này.
Còn giao bán cả vé mời.
Một phe vé khai đã bán cặp vé mời.
Ở khán đài A với giá 13 triệu 500 nghìn đồng.
Nếu bán vào ngày hôm trước.
Vé có thể bán được 17 triệu đồng.
Một phe vé khác khai anh ta mua cặp vé khán đài A.
Rồi giao bán với giá 12,5 triệu đồng.
Theo lãnh đạo đội cảnh sát hình sự.
Quận Nam Từ Liêm.
Từ đầu giải đến nay, công an quận Lam.
Vụ phe vé.
Xử phạt gần 30 trường hợp.
Các trường hợp phe vé có thể sẽ bị lập.
Biên bản xử phạt hành chính theo nghị định số 165.
Bên cạnh đó, lợi dụng nhu cầu đến sân vận động.
Theo dõi trận đấu này.
Thì ngay trong chiều nay.
Hàng chục các bãi gửi xe tự phát đã mọc lên.
Và thu với giá cắt cổ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Dọc đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo.
Đoạn ven sân vận động Mỹ Đình.
Hàng chục tiểu thương.
Đã cùng nhau căng dây.
Lấn chiếm lòng đường.
Vỉa hè thành bãi giữ xe như thế này.
Tại các điểm trông giữ xe.
Được bố trí nhiều người để đứng xuống đường.
Vẫy mời chào người dân vào gửi xe.
Không chỉ mở các điểm trông giữ xe sai quy định.
Mà tại các bãi gửi xe này.
Cũng thu với giá cắt cổ.
Giá gửi xe máy.
Giao động từ 30 đến 50 nghìn đồng một xe.
Còn với xe ô tô.
Được các bãi xe hét giá trên trời.
Từ 200.000 đến 300.000 đồng.
Tùy từng địa điểm khác nhau.
Dù giá gửi xe cao gấp hàng chục lần.
So với giá quy định.
Tuy nhiên, vì nhu cầu vào sân vận động.
Để theo dõi trận chung kết.
Người hâm mộ đành cắn răng chấp nhận.
Để niềm đam mê và tình cảm.
Của người hâm mộ dành cho đội tuyển Việt Nam.
Được trọn vẹn và đúng nghĩa.
Cơ quan chức năng cần có biện pháp.
Mạnh tay hơn nữa.
Trong việc quản lý, giám sát.
Và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm.
Như tình trạng phe vé.
Hay những bãi gửi xe tự phát.
Mọc lên với giá cắt cổ.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống đua xe trái phép.
Trước, trong và sau trận đấu.
Công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Ứng trực tại sân vận động Mỹ Đình, thủ đô Hà Nội.
Và những nơi đông người ngồi xem.
Cổ vũ cho các cầu thủ Việt Nam.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện để đảm bảo an ninh trật tự.
Song song với công tác kiểm soát an ninh.
Khu vực sân thi đấu.
Thì trên các trục tuyến đường kết nối với sân vận động.
Cũng được bố trí lực lượng cảnh sát cơ động.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện và xử lý các điểm nóng.
Các khu vực xảy ra hành vi cổ vũ quá khích.
Gây rối, mất trật tự trước, trong và sau trận đấu.
Quảng trường sân vận động và dọc tuyến Phạm Hùng.
Đơn vị bố trí trong những ngày diễn ra trận chung kết.
Bóng đá AFF Suzuki Cup.
Trên địa bàn quảng trường Mỹ Đình.
Luôn luôn bố trí hai tổ tuần tra.
Và địa bàn của tuyến Phạm Hùng bố trí một tổ.
Lúc nào cũng ứng trực 100% ở ngoài mặt đường.
Trong khi làm nhiệm vụ mà khi có vụ việc xảy ra.
Địa bàn trước tiên là nắm bắt tình hình.
Sau đó báo về cho ban chỉ huy.
Và ở địa bàn thì các cán bộ chiến sĩ tiếp tục làm nhiệm vụ.
Ví dụ như là giữ an ninh trật tự.
Không để cho điểm nóng bùng phát.
Trong trận chung kết lượt về tối nay.
Cảnh sát giao thông tp Hcm huy động 100% quân số.
Phối hợp giữa nhiều lực lượng như cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, thanh niên xung phong, thanh tra giao thông.
Chốt chặn tuần tra tại tất cả các tuyến đường, khu vực trọng điểm.
Để phân luồng điều tiết giao thông.
Đảm bảo giao thông.
An ninh trật tự tốt nhất cho người hâm mộ theo dõi trận đấu.
Tại các điểm công cộng và cổ vũ trên đường phố.
Đồng thời ngăn chặn những hành vi quá khích tụ tập gây dối.
Chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý những đối tượng quá khích.
Mà gây phức tạp về giao thông thành phố.
Ví dụ như lợi dụng cái tình trạng này để rú ga nẹt bô.
Rồi đua xe.
Thì những trường hợp này chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý.
Bằng những giải pháp mạnh và tạo sự răn đe đối với người vi phạm.
Công an nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Nước cũng đã chủ động triển khai lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát trật tự và nhiều lực lượng khác.
Bố trí túc trực người và phương tiện ở tất cả các khu vực.
Nhất là ở trung tâm các thành phố.
Để điều tiết phân luồng giao thông.
Xử lý kịp thời các hành vi điều khiển phương tiện lạng lách đánh võng.
Tránh cái tình trạng mà ùn tắc giao thông.
Mà coi như là kéo dài.
Chúng tôi chủ động để phân luồng.
Để tạo mọi cái điều kiện cho người dân.
Ăn mừng chiến thắng.
Và diễu hành cổ vũ một cách.
Là vui vẻ.
Và một cách là thoải mái nhất.
Không để xảy ra cái tình trạng mất.
An ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông.
phòng cảnh sát giao thông
Đã xây dựng kế hoạch triển khai đến toàn lực lượng. Thì.
Cái mục đích yêu cầu là.
Tăng cường công tác nắm tình hình.
Số lượng người.
Chuẩn bị diễu hành.
Để mà bố trí lực lượng phân luồng.
Điều tiết giao thông.
Để đảm bảo an toàn.
Không.
Suốt. Thì bên cạnh.
Thì cũng.
Thực hiện công tác nắm tình hình.
Những cái đối tượng.
Lợi dụng cái đó để mà.
Lôi kéo, kích động.
Cổ vũ đua xe trái phép.
Để xử lý theo quy định.
Bên cạnh tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Của lực lượng công an.
Thì nhân dân, đặc biệt là cổ động viên cổ vũ.
Trận chung kết bóng đá AFF Cup 2019.
Giữa Việt Nam và Malaysia.
Phải chấp hành đúng quy định của pháp luật.
Không để quá khích.
Dẫn đến vi phạm pháp luật.
Cùng với việc ứng trực đảm bảo an ninh trật tự.
Công an Hà Nội cho biết.
Sẽ phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi.
Cho các phương tiện phục vụ cho trận chung kết.
Lượt về giải vô địch AFF Suzuki Cup 2019.
Theo đó, từ 15 h đến 19 h.
Và 21 h đến 23 h hôm nay.
Sẽ hạn chế, tạm cấm.
Các xe ô tô chở hàng.
Có khối lượng hàng hóa chuyên trở từ 500 kg.
Ô tô chở khách.
Từ 16 chỗ trở lên.
Đi trên 20 tuyến đường.
Cụ thể gồm các tuyến đường.
Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Mễ Trì, Châu Văn Liêm.
Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp.
Trần Hữu Dực, Nguyễn Hoàng, Hàm Nghi.
Tân Mỹ, Hồ Tùng Mậu, Phạm Hùng.
Đường gom phải đại lộ Thăng Long.
Kim Mã, Kim Mã Nhỏ.
Đào Tấn, Nguyễn Khánh Toàn.
Nguyễn Văn Huyên, Hoàng Quốc Việt.
Hoàng Hoa Thám, Phạm Văn Đồng, Trần Duy Hưng.
Trong thời gian này.
Các phương tiện từ quốc lộ 32.
Láng Hòa Lạc về trung tâm thành phố.
Và ngược lại đi theo hướng quốc lộ 32.
Đường 70, đại lộ Thăng Long.
Đường cao tốc hoặc đường gom trái.
Phạm Hùng đi trung tâm thành phố.
Quốc lộ 32, Hồ Tùng Mậu.
Xuân Thủy, Cầu Giấy đi trung tâm thành phố.
Hoặc đến Phạm Hùng.
Hồ Tùng Mậu sẽ phải Phạm Hùng.
Trần Duy Hưng hoặc Lê Văn Lương.
Nguyễn Trãi đi trung tâm thành phố.
Láng Hòa Lạc, Đại lộ Thăng Long.
Cao tốc hoặc đường gom trái.
Phạm Hùng đi trung tâm thành phố.
Các phương tiện đi từ phía quốc lộ 6.
Đường Quang Trung, Hà Đông.
Trần Phú Hà Đông đi về phía bắc.
Và ngược lại theo hướng quốc lộ 6.
Đường Quang Trung, Hà Đông.
Trần Phú, Hà Đông, Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển.
Đường vành đai ba trên cao.
Cầu Thanh Trì, quốc lộ 5.
Cầu vượt nút trung tâm quận Long Biên.
Lý Sơn, cầu Đông Trù đi về phía Bắc.
Như vậy là chỉ còn hơn 1 giờ đồng hồ nữa.
Là sẽ chính thức diễn ra trận chung kết.
Lượt về giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Và đội tuyển quốc gia Malaysia.
Trận đấu này được sự kỳ vọng rất lớn.
Từ phía người hâm mộ nước ta.
Bởi chỉ cần giành kết quả có lợi trong trận đấu này.
Chúng ta sẽ lần thứ hai lên ngôi vô địch.
Và ngay lúc này, phóng viên của chúng tôi đã có mặt.
Tại sân vận động Mỹ Đình để gửi tới quý vị và các bạn.
Không khí tại đây. Xin mời phóng viên Nguyễn Vũ.
Vâng, xin chào trường quay.
Xin chào quý vị và các bạn.
Và như quý vị cũng có thể cảm nhận được.
Là một bầu không khí vô cùng là náo nhiệt đã.
Ở xung quanh khu vực tôi đang đứng đây.
Là theo ghi nhận của chúng tôi thì ngay từ đầu giờ chiều.
Đã có hàng vạn cổ động viên tập trung đến khu vực.
Cổng các sân vận động Mỹ Đình.
Để cổ vũ cho đội tuyển.
Và chính vì vậy thì công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đang được các lực lượng chức năng ở khu vực này.
Triển khai rất là chặt chẽ.
Để làm sao đảm bảo an toàn nhất cho các cổ động viên.
Khi mà tập trung đến sân để cổ vũ cho đội tuyển.
Và ngay bây giờ, để hiểu rõ hơn về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và đảm bảo an toàn cho người cổ động viên.
Thì chúng tôi sẽ có một cuộc phỏng vấn ngắn.
Với Trung tá Trần Quang Tuyển.
Tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm.
trung đoàn cảnh sát cơ động công an thành phố hà nội
Dạ vâng, thưa đồng chí, xin đồng chí cho biết được là.
Cái công tác đảm bảo an ninh trật tự để đảm bảo an toàn.
Cho các cổ động viên khi đến sân.
Sẽ được triển khai như thế nào không ạ?
Được công an thành phố giao nhiệm.
Cho Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn cho các trận bóng đá.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Với tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm.
Được giao nhiệm vụ cụ thể sau đây.
Một là trong mấy ngày vừa qua.
Thì toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Trong tiểu đoàn.
Có thể nói là huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Để bảo vệ cái cho.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
VFF để trả vé cho.
Các vị khán giả.
Đã đăng ký mua và trực tiếp.
Giả vé cho.
Bộ phận thương binh.
Ngoài ra tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm.
Nói riêng và Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Nói chung được giao nhiệm vụ.
Tiểu đoàn của chúng tôi được giao nhiệm vụ.
Là ngăn cách làm trật tự.
Và ngăn cách thiết lập hàng rào.
Và lắp đặt hệ thống cổng từ.
Để kiểm soát khán giả vào trong sân xem vé.
Xem trận bóng đá.
Dạ vâng, thưa đồng chí, thì theo ghi nhận của chúng tôi.
Thì tại khu vực cổng sân Mỹ Đình.
Từ nãy đến giờ đã có rất đông.
Các là cổ động viên đã quá khích.
Là tiến hành đốt pháo sáng.
Vậy thì cái công tác mà ngăn chặn các cổ động viên.
Khi mà có thể mang pháo sáng vào sân.
Mà gây náo loạn trong vùng sân.
Được tiến hành như thế nào các ở cổng các cổng?
Thực hiện mệnh lệnh của cấp trên.
Thì tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm.
Đã bố trí 5 lối cổng từ máy soi.
Và bố trí đầy đủ cán bộ chiến sĩ.
Có trình độ nghiệp vụ rất cao.
Để kiểm soát chặt chẽ.
Về cái vấn đề pháo sáng mà đối tượng đem vào sân.
Dạ vâng, thưa đồng chí.
Vậy thì trong cái trận thi đấu ngày hôm nay.
Thì đặc biệt là chúng ta sẽ.
Các đồng chí sẽ tổ chức các lực lượng chức năng.
Lên khu vực các khán đài.
Để đề phòng một số tình huống đột xuất.
Các cái cổ động viên quá khích.
Vậy thì lực lượng đấy sẽ được bố trí như thế nào?
Tại các khán đài.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động được giao nhiệm vụ.
Có thể nói là bố trí từ ngoài khán đài.
Ngoài quảng trường cho đến vào tận trong đường pít.
Thế thì hiện nay.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động ngoài các lực lượng.
Các cửa, các cái chốt.
Các cửa soát vé thì các cái hàng rào ngăn cách.
Thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Đã bố trí 80 cán bộ chiến sĩ.
Sẵn sàng ứng trực ở đường buýt.
Để khi có những cái khán giả quá khích.
Hoặc là để đảm bảo cho.
Cổ động viên của Malaysia.
Thì đã có cái lực lượng sẵn sàng tăng cường khi cần thiết.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Và vâng, một điều không thể thiếu.
Trong trận thi đấu ngày hôm nay.
Khác với khi mà đội tuyển của chúng ta.
Thi đấu tại Bukit Jalil.
Và hôm nay thì chúng ta thi đấu trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Sân nhà của chúng ta.
Và được sự tiếp lửa trực tiếp từ 4 vạn cổ động viên.
Tại khu vực này.
Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy hỏi.
Các cổ động viên xem họ kỳ vọng vào trận đấu ngày hôm nay như thế nào.
Dạ vâng thưa bác.
Xin bác cho biết là bác kỳ vọng vào hôm nay.
Thì các cầu thủ chúng ta sẽ thi đấu như thế nào?
Trong ngày hôm nay.
Tôi kỳ vọng hôm nay các cầu thủ ta thi đấu hết mình.
Và sẽ vô địch.
Bác nghĩ tỷ số ngày hôm nay sẽ là bao nhiêu?
Tỷ số hôm nay sẽ là 3-2.
Cầu thủ thì chưa lắm được cầu thủ nào hôm nay đá.
Đầu tiên cho nên có ông Trần Minh Trong.
Cầu thủ của nhà mình.
Chưa thể nói ghi bàn được.
Bởi vì cầu thủ Trần Bình Trọng.
Đá ở tuyến dưới.
Thưa bác là bác có muốn gửi một lời chúc đến cho.
Các cầu thủ chúng ta trước giờ thi đấu?
Đầu tiên tôi chúc cho cháu tôi là Trần Đình Trọng.
Hôm nay thi đấu hết mình.
Và toàn đội sẽ thi đấu hết mình.
Sẽ chiến thắng.
Bây giờ chỉ còn ít phút nữa thôi.
Thì sẽ diễn ra cái trận đấu.
Giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia.
Trong cái lượt về của giải.
Và một lần nữa là chúng tôi.
Chỉ muốn chúc cho đội tuyển.
Tự tin chiến thắng.
Và cái vấn đề quyết định được chúng ta có vàng.
Hay là để làm rơi vàng trong ngày hôm nay sẽ.
Sẽ diễn ra trong vài phút nữa.
Còn bây giờ là xin mời trường quay.
Xin cảm ơn biên tập viên Nguyễn Vũ.
Vâng, đó là không khí tại sân vận động Mỹ Đình.
Còn ngay lúc này tại quê nhà của cầu thủ Quang Hải.
Xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Cũng là một không khí vô cùng háo hức và rộn ràng.
Băng rôn khẩu hiệu đã được treo khắp các đường làng ngõ xóm.
Để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Và phóng viên của chúng tôi đã có mặt.
Để chuyển tới quý vị những hình ảnh mới nhất.
Ngay tại quê nhà của cầu thủ Quang Hải.
Nơi ta ở chỉ là nơi đất ở.
Nơi ta đi đất đã hóa tâm hồn.
Thì mỗi một nơi.
Tấm lòng của người ta nhờ gia đình, nhờ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Ngay từ rất sớm đã có rất đông.
Người hâm mộ cũng như là người thân đến nhà Quang Hải.
Để cổ vũ cho các cầu thủ của chúng ta.
Trong trận chung kết lượt về gặp Malaysia.
Quý vị có thể thấy một bầu không khí.
Rất là ấm cúng nhưng cũng rất là náo nhiệt.
Lúc nãy thì có một đồng chí, có một anh.
Có chia sẻ với tôi rằng là anh đến đây từ rất sớm.
Để cổ vũ cho Quang Hải.
Cũng như các cầu thủ của chúng ta trong trận hôm nay.
Và chắc chắn là anh có rất nhiều cảm xúc.
Cũng như là những lời chúc cho cầu thủ của chúng ta.
vâng chào anh ạ
Anh ạ, ngày hôm nay đến đây thì anh có những cái lời chúc thế nào đến các cầu thủ của chúng ta ạ?
đến các cầu thủ của chúng ta
Đến đây thì cũng rất là sớm.
Nhưng mình chúc các cầu thủ của chúng ta.
Hôm nay sẽ là ghi bàn thắng và chiến thắng.
Thì cá nhân tôi thì chắc chắn là.
Việt Nam mình sẽ thắng rồi.
Nhưng mà sẽ thắng là bao nhiêu bàn.
Thì chắc là sau hết trận mới biết được.
Nhưng mà cá nhân tôi thì chắc chắn là Việt Nam này sẽ thắng.
Từ.
3-0 ạ. Anh thì anh không có mặt ở sân vận động Mỹ Đình nhưng mà anh thấy cái bầu không khí hôm nay như thế nào?
Bầu không khí ở đây thì rất là sôi nổi.
Và anh em.
Chúng tôi đã sôi nổi từ lúc.
Cá nhân tôi thì sôi nổi từ buổi sáng.
Nhưng mà đến chiều các thứ là tất cả anh em ở đây.
Sôi nổi hết từ đầu giờ chiều đến bây giờ.
Và bây giờ thì chúng tôi cũng sẽ.
Phỏng vấn một người thân của Quang Hải.
Anh là Nguyễn Đức Trường.
Đó là anh trai của Quang Hải ạ.
Thưa anh thì.
Anh là một người mà gắn bó với Hải.
Từ bé anh thấy cái niềm đam mê bóng đá của Hải như thế nào ạ?
Em tôi đam mê lắm.
Tại vì lúc nhỏ.
Đã tự học đá bóng.
Thành ở trên TV.
Để học cách.
Kỹ thuật như thế nào.
Hay là tất cả mọi cái khó.
Thì em tôi phấn đấu.
Và đã có những sự tiến bộ.
Đến ngày hôm nay.
Chúc Quang Hải và đồng đội có.
Cố gắng đá hết sức mình.
Để mang lại chiến thắng cho Tổ quốc.
Và giành chức vô địch.
Người dân đã mong mỏi.
Thế nên là rất kỳ vọng.
Về vào tất cả.
Các cầu thủ và ban huấn luyện.
Sẽ giành chức vô địch.
Để cho người dân Việt Nam.
Có thể thỏa mãn với lòng yêu bóng đá.
Dạ vâng, chúng tôi cũng như.
Những người hâm mộ đang kỳ vọng.
Một kết quả đẹp.
Một kết quả đúng như mong đợi của chúng tôi.
Các cầu thủ của chúng ta sẽ mang vinh quang.
Và chiến thắng về cho Tổ quốc.
Và bây giờ chúng ta hãy cùng gửi một lời chúc đến các cầu thủ của chúng ta.